Tối ngày 12 tháng 1 tại Trung tâm Văn hóa Lao động tỉnh Bình Dương, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương đã tổ chức Tết Sum Vầy cho người lao động.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương tham dự sự kiện.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình hoan nghênh Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Bình Dương, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương.
Đã có nhiều sáng kiến chăm lo đời sống công nhân lao động, trong đó có sự kiện Tết Sum Vầy.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất đến toàn thể công nhân viên chức, người lao động trong cả nước nói chung và tỉnh Bình Dương nói riêng.
Cũng tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình trao 300 phần quà, mỗi phần quà gồm bánh kẹo và 1 triệu đồng cho 300 lao động tiêu biểu.
Và 5 phần quà, mỗi phần trị giá 5 triệu đồng cho 5 gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.